Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, bão số 7 trên Biển Đông hiện vẫn đang có sức gió.
Từ cấp 8 đến cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ và có khả năng gây mưa lớn.
Đến các tỉnh phía Bắc và khu vực Bắc Trung Bộ trong những ngày tới.
Đi kèm với mưa là hiện tượng lũ cuốn và sạt lở đất cũng có nguy cơ cao xảy ra.
Vì vậy, người dân cần kịp thời cập nhật các bản tin dự báo thời tiết.
Để chủ động phòng tránh thiên tai trong những ngày tới.
Trở lại với tình hình lũ lụt tại các tỉnh miền Trung, đến nay nhiều địa phương.
Của các tỉnh thành miền Trung vẫn đang chìm trong nước lũ, nhiều khu vực vẫn đang bị cô lập.
Trong những ngày này, cùng với công tác khẩn cấp ứng phó mưa lũ theo phương châm 4 tại chỗ.
Các địa phương tại đây đang tích cực triển khai công tác cứu trợ.
Ổn định đời sống cho người dân vùng ngập lụt.
Liên tục trong những ngày qua, chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Đã huy động tối đa phương tiện, lực lượng đến những khu vực bị chia cắt bởi nước lũ.
Để cung cấp lương thực, nước uống, thuốc men cho bà con.
Hiện nay tình hình mưa lũ trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nước lũ vẫn đang tiếp tục lên cao, khiến nhiều khu vực bị chia cắt và cô lập.
Người dân vùng lũ Quảng Trị đang phải gồng mình chống chọi với lũ lụt.
Và rất cần sự chung tay giúp sức của toàn xã hội để giúp bà con sớm vượt qua khó khăn.
Còn tại Quảng Bình, mưa lũ đã làm đảo lộn và ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống của người dân tỉnh Quảng Bình.
Để hỗ trợ nhân dân chống chọi với mưa lũ, công tác cứu trợ khẩn cấp đã được các đơn vị tổ chức.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Bình khẩn trương thực hiện và triển khai.
Nhiều phần quà thiết thực ý nghĩa, ấm áp nghĩa tình đã được trao tận tay từ người dân vùng lũ Quảng Bình.
Để kịp thời hỗ trợ bà con sau mưa lũ, với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Tại các vùng lũ, các đoàn thể tổ chức thiện nguyện đã khẩn trương triển khai các hoạt động cứu trợ khẩn cấp.
Dự báo từ đêm ngày 11 đến ngày 14 tháng 10, lũ trên các sông trong tỉnh có khả năng sẽ lên lại.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi và ngập lụt tại vùng trũng.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết, người dân cần hết sức cẩn thận.
Thường xuyên theo dõi, nắm bắt tình hình để chủ động nghiêm túc thực hiện các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Thưa quý vị, cũng do ảnh hưởng của mưa bão, riêng tại Đà Nẵng.
Sau một tuần mưa to kéo dài liên tục thì nhiều hecta hoa màu trên địa bàn đang độ.
Thu hoạch đều đã bị chìm sâu trong biển nước, gây thiệt hại nghiêm trọng cho bà con nông dân.
Vườn rau La Hường là một trong những vùng canh tác rau an toàn lớn nhất.
Và phục vụ chính cho nhu cầu tiêu dùng của thành phố Đà Nẵng.
Sau gần 7 ngày mưa to kéo dài liên tục, hơn 5 hectare rau củ các loại.
Đang trong thời điểm thu hoạch và xuống giống đã bị ngập úng hoàn toàn.
Với độ sâu từ 1,5 đến 2 mét.
Hàng năm thì người ta vẫn làm, thì trời không có mưa nhưng mà không lụt.
Thì người ta vẫn thu hoạch được.
Nhưng mấy hôm nay thì vì lụt quá lớn, thường thường người ta lụt khoảng nước vào khoảng một ngày đến 2 ngày nó ra.
Thì người ta cũng tận dụng là người ta cắt bỏ và những nó nứt lại để mà thu hoạch.
Nhưng đến hôm nay thì ngâm đến hôm nay là 7 ngày rồi.
Có thể là đợt này chắc là không còn gì cả, bà con phải tìm giống và làm lại từ đầu.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Tính đến nay đã có 10.000 cây hoa cúc đất, 12.000 chậu hoa cúc Tết bị dập nát.
tám trăm linh cây đồng tiền
Hàng trăm chậu đu đủ và nửa hecta cây atiso bị hư hỏng nặng. Cái vườn mình thì.
Rộng khoảng tầm 3.000 mét vuông. Nhưng mà cây thì chống lụa rất là nhiều. Thì cái mùa mưa bão tới thì lúc mà ngã ngã ngã rồi nó gãy cành ngã đồ là mình phải phải phải phải dựng đi dựng lại rồi nó tốn rất nhiều tiền. Còn hoa thì mưa này thì nó kéo dài rất nhiều ngày á, thì toàn bộ hoa hoa để mình trồng để.
Theo báo cáo nhanh của các địa phương trên địa bàn Đà Nẵng.
Hiện toàn thành phố có gần 80 hectare rau màu bị ngập úng.
Thuộc các quận Liên Chiểu, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ và huyện Hòa Vang.
Cùng với đó, gần 25 hectare thủy sản như ao nuôi tôm, cá bị tràn bờ.
Và một số lồng bè tại khu vực Mân Quang thuộc quận Sơn Trà bị đứt neo trôi giạt.
Tuy nhiên, tổng số thiệt hại nói trên vẫn chưa có con số thống kê cụ thể.